Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo góp ý dự thảo Bộ Luật Lao động sửa đổi từ cộng đồng doanh nghiệp.
Cho ý kiến về khung giờ làm thêm, đại diện cộng đồng doanh nghiệp cho biết hiện một số ít doanh nghiệp có lợi dụng việc tăng giờ làm thêm.
Nhưng đây là số rất ít, không thể vì một số nhỏ doanh nghiệp lợi dụng mà bó buộc tất cả các doanh nghiệp.
Vì vậy, cần cân nhắc đến kiến nghị tăng thêm 100 giờ làm thêm một năm so với quy định 300 giờ hiện nay của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chế biến và xuất khẩu thủy sản cũng cho rằng hoạt động sản xuất của ngành đang phụ thuộc vào nguồn tài nguyên khai thác.
Có tính mùa vụ và sản phẩm về nhà máy là phải chế biến ngay, do đó không thể áp trần giờ làm việc bình thường 44 giờ một tuần.
Áp khung giờ làm thêm không quá 40 giờ một tuần và không quá 400 giờ một năm. Điều này sẽ gây khó khăn rất lớn cho các doanh nghiệp.